Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ cháy tại những ngôi nhà hình ống.
Khu nhà ở nhiều căn hộ, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Mới đây, vụ cháy trung cư mini làm nhiều người thương vong xảy ra trên địa bàn phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã phơi bày rất nhiều lỗ hổng trong công tác quản lý đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ.
Cũng chính sau vụ hỏa hoạn thương tâm này, nhiều cư dân sinh sống ở những trung cư mini khác.
Cũng cảm thấy hoang mang, lo lắng về việc đảm bảo và đáp ứng tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu căn hộ dịch vụ, căn hộ mini mà họ đang thuê.
Được biết, bà Nguyễn Thị Hòa mua trung cư mini ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội được 7 năm nay.
Nhưng đến nay, hệ thống phòng cháy chữa cháy của tòa nhà vẫn chưa đạt tiêu chuẩn để nghiệm thu.
Theo bà Hòa.
Trung cư mini này có khoảng 45 phòng, một thang máy và một lối thoát hiểm cầu thang bộ.
Mỗi một cầu thang bộ, người dân phải tự trang bị hai bình cứu hỏa.
Mặc dù bà Hòa đã nhiều lần ý kiến trong buổi họp dân và phản ánh lên ủy ban phường.
Nhưng sau mỗi lần kiểm tra, bên phòng cháy chữa cháy không trả lại biên bản kết quả.
Cũng rất là nhiều lần bên phòng cháy chữa cháy của phường.
Kết hợp với của quận đến để làm việc kiểm tra.
Thì tôi cũng là người tổ chức dân để mà họp dân và có những cái phương án đề nghị là để hoàn thiện.
Và sử dụng đưa cái phòng cháy chữa cháy để làm sao nó hoạt động được tốt.
Để chúng tôi có đủ điều kiện xin chủ đầu tư làm cái sổ hồng đấy cho dân.
Nhưng vì lý do có trả lời cho tôi là không đủ điều kiện vì cái hệ thống chữa cháy.
Không đảm bảo về kỹ thuật.
Cũng theo người dân tại đây, trung cư mini này thuộc diện nhà ở hỗn hợp, vừa để bán vừa cho thuê.
Mặc dù loại nhà ở này chỉ được cấp phép xây 6 tầng, nhưng chủ đầu tư xây vượt thêm 3 tầng.
Không những vậy, kỹ thuật phòng cháy chữa cháy dường như bị tê liệt nên người dân cảm thấy rất bất an.
Đáng nói ở căn trung cư này có diện tích rất hẹp.
Các hộ tận dụng ngay cả những lối thoát hiểm.
Để để đồ. Thậm chí họ rào luôn cả những bình cứu hỏa như thế này.
Liên quan đến pháp lý cả, bởi vì là nó vừa tầng mà. Dân ở đây thì giống nhau hết cả thôi. Dân ở đây giống nhau hết cả thôi, cũng không có đầu tròm hay là gì cả. Có một số người thì là hay đứng ra lo những cái việc của tòa nhà, thì có cái việc gì hỏng hóc hay gì là tự bảo nhau để đóng quỹ để sửa các thứ thôi. Mới đầu là nó cũng thỉnh thoảng nó cũng vẫn bọn anh thử là ví dụ như là cho khói lên cái đầu đầu giò ấy, thì nó có kêu, nhưng mà gần đây thì không kêu nữa, Không kêu nữa, liệt rồi, liệt hẳn rồi, liệt hẳn. liệt rồi. Tương tự ở phố Khương Hạ, tại phố Bùi Xương Trạch.
Trong con ngõ nhỏ khoảng 500 mét xuất hiện hàng chục nhà ở trung cư mini.
Theo chị Tươi, người dân sinh sống tại phố Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Cảm thấy rất hoang mang khi sau vụ cháy kinh hoàng.
Ở trung cư mini Khương Hạ.
Thế nhưng họ cũng chưa biết xử lý như thế nào.
Bởi nếu không tiếp tục ở đây thì sẽ ở đâu?
Theo chị Tươi, căn trung cư mini chị đang ở cũng được trang bị những vật dụng cơ bản.
Như thang dây, bình cứu hỏa và dán những tấm biển hướng dẫn phòng cháy chữa cháy.
Nhưng thực tế, chủ đầu tư chưa bàn giao cho tòa nhà về hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Và người dân cũng không biết cách sử dụng như thế nào.
Sau khi nghe cái vụ bên kia thì bà con nói chung là cũng hơi hoang mang một xíu.
Chủ đầu tư gần như là họ chưa có một cái buổi bàn giao cụ thể cho cư dân về cái việc phòng cháy chữa cháy đấy.
Mình thấy có tầng dưới là để xe này, tầng 9 là sân thượng này, còn nhà mình thì đang là tầng 6.
Nên là mình mua thì mình cũng không quan tâm đến là nó bị vượt hay như thế nào.
Bởi vì mình nghĩ là cái tầng đấy của nhà mình nó là chuẩn rồi.
Mình cũng có xem qua, mình cũng có tìm hiểu.
Thì mình nghĩ là xin giấy phép chung cư mini thì ít nhất là nó.
Cũng sẽ được khoảng 8 9 tầng.
Nên là nhà mình mua tầng 6 là chắc cũng không vào vi phạm gì.
Nên là ít tiền nhưng mà gọi là cũng có tìm hiểu sơ qua để có thể chốt mua.
Là mang lại một chút yên tâm cho gia nhà mình thôi.
Theo ông Quát, nhân viên bảo vệ tại đây cho biết.
Trung cư mini này có 36 căn hộ, được xây dựng 10 tầng.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy ở đây trang bị chỉ là tương đối.
Người dân phải tự thiết kế ô cửa nhỏ để thoát hiểm.
Ở đây tòa nhà này tất cả các căn hộ ở đây là chủ đầu tư người ta bán đứt cho các hộ dân.
Mà hiện tại là các hộ dân ở đây bây giờ là người ta chỉ bầu ra một người đứng ra đại diện.
Mà những người người ta làm trách nhiệm đều là không có lương.
Đây mình có 10 tầng, có 36 căn hộ.
Còn cái cơ bản nhất vẫn là các hộ đấy, sẽ làm bố trí cái hệ thống.
Cửa thoát hiểm của từng căn hộ.
Theo Bộ Xây dựng, ở các khu đô thị.
Từ lâu đã xuất hiện tình trạng lợi dụng sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng.
Đã có không ít hộ gia đình, cá nhân đã tự ý thực hiện xây dựng công trình riêng lẻ nhiều tầng.
Căn hộ không tuân thủ đúng quy định của pháp luật.
Từ đó dẫn đến hệ lụy như vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Dẫn đến nguy cơ cháy nổ cao trong cộng đồng dân cư.
Quá tải hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Không cấp được giấy chứng nhận cho người mua căn hộ.
Về chung cư mini ấy, thì mình thấy rằng là gì, nó là một cái tòa nhà.
Nhưng mà với căn phòng diện tích nhỏ, nhỏ hơn các chung cư mà đủ cái tiêu chuẩn để ở.
Nhiều khi nó chỉ 25 mét vuông hoặc 30 mét vuông, thậm chí là có những chỗ là do cái điều kiện xây dựng.
Thậm chí nó còn nhỏ hơn một chút.
Những chung cư đó thì thường là nó tiềm ẩn.
Ví dụ như hành lang thì nhỏ hơn này, lối.
Đi lại thì nhỏ này.
Thậm chí có rất nhiều chung cư thì là ở trên thì là người dân ở.
Ở dưới thì là để xe máy, ô tô rất là nhiều.
Ở ngay tầng 1 chứ không phải là tầng hầm.
Thì những cái điều kiện phòng cháy chữa cháy nó yếu.
Mặc dù đã có nhiều chỉ đạo về công tác phòng cháy chữa cháy.
Sau một số bộ ngành địa phương vẫn thực hiện thiếu quyết liệt.
Nhiều tồn tại, hạn chế, các nguy cơ cháy nổ còn rất lớn.
Đặc biệt khi để xảy ra vụ việc nghiêm trọng.
Khi cháy trung cư mini tại Khương.
Bình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Quán triệt ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng.
Thủ trưởng các ban bộ ngành địa phương.
Nghiêm túc thực hiện các chỉ đạo của Ban Bí thư.
Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng về phòng cháy chữa cháy.
Với các địa phương, Thủ tướng yêu cầu chấn chỉnh hoạt động quản lý xây dựng.
Nhất là việc cấp phép, thanh tra, kiểm tra, chấp hành pháp luật xây dựng.
Trách nhiệm cụ thể, xử nghiêm sai phép.
Thực hiện tổng ra soát, kiểm tra các trung cư, nhà ở, cơ sở kinh doanh.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Sau sự việc cháy thương tâm ở trung cư mini.
Mỗi cá nhân tập thể cần nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy.
Đặt sự an toàn về tính mạng, sức khỏe của mình là trên hết.
Trước hết, xác định phòng cháy chữa cháy là bảo vệ sự an toàn của chính mình.
Của người thân và của toàn xã hội.